Liên quan đến việc bà Vũ Thị Sơn, hiệu trưởng trường tiểu học Giang Han, xã Cư Đram, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Tự ý bớt xén 135 triệu đồng tiền hỗ trợ của chính phủ cho học sinh nghèo vùng khó khăn.
Sáng ngày 22 tháng 1, UBND huyện Crong Bông đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác đối với hiệu trưởng Vũ Thị Sơn.
Để các cơ quan chức năng điều tra làm rõ sai phạm.
Theo quyết định số 96 của Ủy ban Nhân dân huyện Krông Bông, bà Vũ Thị Sơn bị tạm đình chỉ công tác 15 ngày.
Kể từ ngày 24 tháng 1 để công an huyện Crong Bông tiến hành điều tra liên quan đến sai phạm.
Trong cấp phát tiền gạo cho học sinh thuộc diện hưởng chính sách.
Theo Nghị định số 116 năm 2016 của Chính phủ, xảy ra tại trường tiểu học Yang Han.
Trước đó, trong năm học 2016-2017, trường tiểu học Yang Han, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Có 93 học sinh thuộc diện được nhận tiền hỗ trợ của chính phủ.
Theo Nghị định 116 NDCP với tổng số tiền là hơn 506 triệu đồng.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền về, hiệu trưởng trường tiểu học Giang Hăn Vũ Thị Sơn.
Đã tự ý bớt xén 135 triệu đồng chia cho các cán bộ giáo viên trong trường.